Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, hiện nay thì toàn tỉnh Cà Mau có hơn 12.400 héc ta diện tích nuôi tôm kết hợp với trồng rừng của hơn 12.500 hộ thuộc hai huyện Năm Căn và Ngọc Hiển được quốc tế cấp giấy chứng nhận nuôi tôm sinh thái.
Đây là kết quả rất quan trọng để con tôm của Cà Mau dễ dàng thâm nhập thị trường các nước, nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Những hộ được cấp giấy chứng nhận phải tuân thủ theo quy trình, tiêu chuẩn nuôi, trong suốt quá trình nuôi phải bảo đảm được hai nguyên tắc: thực hành tốt và lưu giữ hồ sơ tốt.
Năm nay, tỉnh Cà Mau phấn đấu mở rộng diện tích nuôi tôm sinh thái thêm 15.000 ha, nâng tổng diện tích nuôi toàn tỉnh đạt 45.000 ha, trên tổng diện tích rừng ngập mặn tại Cà Mau gần 80.000 ha.
Đây là môi trường lý tưởng để phát triển tôm nuôi sinh thái, vừa nâng cao giá trị kinh tế cho người dân, vừa bảo vệ được rừng.